Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa đồng ý để một công ty đến từ Ninh Bình.
Thí điểm chống ngập bằng phương án gắn máy bơm ly tâm gắn vào đoạn cống thoát nước.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh được chọn làm thí điểm lắp bơm.
Báo cáo tại cuộc họp, đại diện công ty Quang Trung, đơn vị được giao thí điểm cho biết.
Giải pháp chống ngập này chỉ cần đưa máy bơm ly tâm đặt tại một số vị trí.
Mà không cần vớt rác, đào đường, lắp cống mới.
Hệ thống này có một số ưu điểm như dòng chảy qua hệ thống bơm tăng từ 10 đến 20 lần.
So với tự nhiên, kiểm soát tại hệ thống trung tâm có thể biết được lưu lượng.
Dự toán ban đầu, công ty thực hiện khoảng 12 tỷ đồng và công ty sẽ ký quỹ 2 tỷ đồng.
Cũng tại buổi họp, nhiều chuyên gia chống ngập tại thành phố Hồ Chí Minh góp ý doanh nghiệp cần tính toán kỹ.
Về giải pháp kỹ thuật bởi khu vực này có nền đất yếu, thường xuyên lún sụt.
Nên khi lực hút quá lớn sẽ kéo theo hiện tượng lún, nứt, sụp cống.
Kết luận buổi làm việc, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đồng ý phương án để doanh nghiệp này thực hiện thí điểm.
Tại đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các sở giao thông, khoa học công nghệ và trung tâm chống ngập thành phố.
Phối hợp hướng dẫn công ty hoàn thiện các thủ tục còn lại cũng như phản biện các yếu tố kỹ thuật cần thiết.